Tại Đồng Nai, nơi được xem là thủ phủ chăn nuôi gia cầm ở khu vực phía Nam.
Người nông dân đang lo lắng khi lượng gia cầm tới ngày xuất bán lại không được thương lái đến thu mua.
Trong khi sức tiêu thụ trên địa bàn chậm khiến người nuôi thua lỗ nặng.
Gia đình anh Lý Phúc Bình ở xã Xuân Tây, huyện Cẩm Mỹ nuôi 1.500 con vịt cỏ đã đến ngày xuất bán.
Nhưng không thấy thương lái đến mua.
Anh Bình rất lo lắng vì cứ một ngày đàn vịt này ăn hết từ 15 đến 20 bao cám.
Không có đầu ra, anh đành bắt từng con bán lẻ với giá từ 70 đến 80 nghìn đồng một con.
nhưng lượng tiêu thụ rất chậm. Với giá như trên, anh Bình lỗ hơn 50 triệu đồng. Ai mua lẻ thì mình bán lẻ chứ bây giờ mình thương lái kêu mình đợi thương lái, mình đợi không được, mình cứ bán lẻ lai rai rai rồi khi nào thương lái vô nó mua thì mình bán lại cho nó. Giá vịt nó không có giá, bán ở thị trường đây nó không có tiêu thụ được kịp. Cho nên mình nuôi đây mình cũng sợ hãi rồi cầu mong cho giá cả nó.
Đồng Nai hiện có tổng đàn gia cầm hơn 25 triệu con, được xem là thủ phủ chăn nuôi ở khu vực phía Nam.
Do ảnh hưởng của Covid-19 khiến hoạt động giao thương với Trung Quốc gặp nhiều khó khăn.
Cùng với đó, các nhà hàng, khu du lịch, bếp ăn tập thể là những nguồn tiêu thụ lớn gia cầm.
Cũng tạm dừng hoạt động dẫn đến sức tiêu thụ giảm sâu, khiến người chăn nuôi lao đao.